Virus cúm Ah7N9 lây truyền từ gia cầm sang người và có thể lây từ người sang người.
Mặc dù nhiều năm qua, Việt Nam chưa ghi nhận ca bệnh cúm Ah7N9 trên người cũng như đàn gia cầm.
Nhưng nguy cơ dịch bệnh xâm nhập từ Trung Quốc vào nước ta là rất lớn thông qua các cửa khẩu.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Ngọc Tiến.
Trưởng phòng Dịch tễ Thú y, Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về vấn đề này.
Thưa ông, có thể nói hiện nay dịch cúm AH7N9 đang diễn biến rất phức tạp ở Trung Quốc.
Điều đáng lo ngại hơn đó là một số tỉnh biên giới của Trung Quốc giáp với Việt Nam.
Thì cũng đã bắt đầu xuất hiện cái dịch cúm này và nguy cơ lây lan sang nước ta là rất lớn.
Vậy với góc độ chuyên môn thì ngành đang có những cái giải pháp như thế nào?
Để ngăn chặn cái sự xâm nhiễm của cái dịch cúm Ah7N9 vào Việt Nam ạ?
Tại vì virus cúm Ah7N9 là không gây bệnh lâm sàng.
Trên gia cầm cũng không gây chết gia cầm, nhưng lại lây bệnh cho người và gây chết người.
Do vậy là công tác tuyên truyền tập trung vào cho cư dân biên giới biết được cái việc đó.
Để không tiếp tay cho các hoạt động vận chuyển buôn lậu trái phép gia cầm, sản phẩm gia cầm qua biên giới.
Thứ nhất là cục đã thành lập 8 đội phản ứng nhanh để ứng phó khi mà phát hiện ra.
Virus này xâm nhiễm vào trong nước.
Cái thứ hai nữa là nghiêm cấm việc vận chuyển, buôn bán gia cầm và sản phẩm gia cầm bất hợp pháp qua biên giới đưa vào trong nước tiêu thụ.
Cái thứ ba nữa là phát động một cái tháng vệ sinh tiêu độc khử trùng môi trường trong toàn quốc.
Từ ngày 22 tháng 2 cho đến hết tháng 3 năm 2017.
Thưa ông, có thể nói hiện nay dịch cúm AH7N9 đang diễn biến rất phức tạp ở Trung Quốc.
Điều đáng lo ngại hơn.
Đó là một số tỉnh biên giới của Trung Quốc giáp với Việt Nam thì cũng đã bắt đầu xuất hiện cái dịch cúm này.
Và nguy cơ lây lan sang nước ta là rất lớn.
Vậy với góc độ chuyên môn thì ngành đang có những cái giải pháp như thế nào?
Để ngăn chặn cái sự xâm nhiễm của cái dịch cúm Ah7N9 vào Việt Nam ạ?
Việc nhập lậu gia cầm, sản phẩm gia cầm qua biên giới là hết sức nguy hiểm.
Vì vậy là bà con cư dân biên giới là tuyệt đối không.
Tiếp tay, không trực tiếp vận chuyển, không tiếp tay cho các đầu nậu để vận chuyển gia cầm.
Sản phẩm gia cầm nhập lậu qua biên giới vì cái đó là gây nguy hiểm cho chính cái người vận chuyển.
Vì tiếp xúc với gia cầm và sản phẩm gia cầm biết đâu nó lại mang cái mầm bệnh đấy.
Đây là cái thứ nhất.
Cái thứ hai, đối với lại người chăn nuôi thì nên mua những cái gia cầm giống.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, có kiểm dịch của cơ quan thú y đưa về nuôi để cho nó.
cái thứ ba nữa là người chăn nuôi thì cần phải
cái thứ ba nữa là người chăn nuôi thì cần phải
Tuân thủ những hướng dẫn của chuyên môn thú y về tiêm phòng vaccine.
Về vệ sinh tiêu độc khử trùng.
Về nếu như mà phát hiện có gia cầm mắc bệnh chết thì phải báo cáo cho cơ quan thú y.
Hoặc là báo cáo cho chính quyền địa phương nơi gần nhất để xử lý kịp thời, không để dịch lây lan.